Giới hiện nay, đến năm 2020, 2025, ngân hàng truyền thống kinh doanh chủ yếu dựa vào hoạt động huy động vốn và cho vay.
Có thể dần biến mất và quy mô của khu vực ngân hàng theo đó sẽ thu hẹp đáng kể.
Đây là giai đoạn đầu, cũng là thời điểm được xác định là bản lề cho các ngân hàng Việt Nam tiến đến.
Để theo kịp với xu hướng phát triển ngân hàng hiện đại trên thế giới.
Rằng với cái ứng dụng công nghệ hiện đại sẽ phải cần thời gian truyền thông, quảng bá để cho người Việt Nam cảm thấy là an tâm họ sử dụng cái dịch vụ này.
Quả thực, với sự phát triển ngày càng tinh vi của công nghệ số và xu hướng chuyển dần sang điện toán đám mây.
Đang đặt các ngân hàng Việt Nam trước những thách thức không hề nhỏ.
Thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh, qua phóng sự vừa rồi thì.
Ông đánh giá như thế nào về sự vào cuộc của các ngân hàng nói chung trong cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 thời gian vừa qua?
Chúng ta thấy rằng các cái ngân hàng trên thế giới thì họ đã đi từ những cái xu hướng đầu tiên.
Đó là xây dựng nên những cái ngân hàng số để mà thực hiện tất cả những cái giao dịch ngân hàng.
Thông qua cái việc số hóa trên cái mạng internet và các cái công nghệ thông minh khác.
Cái điều thứ hai là để ứng dụng vào cái.
Phương thức quản trị ngân hàng cũng như để mà quản trị cái rủi ro của ngân hàng.
Thì nó xuất hiện một cái xu hướng thứ hai.
Đó là người ta áp dụng cái cơ sở dữ liệu lớn hay là sử dụng những cái ngân hàng dữ liệu.
Để quản trị cái ngân hàng thương mại, quản trị cái khách hàng và quản trị cái rủi ro.
Từ đó làm cho các cái hoạt động ngân hàng nó trở nên gần gũi hơn với cái thực trạng.
Và với cái hoạt động mà của cái số đông.
Và cái xu hướng thứ ba ấy, thì đó là cái việc mà ứng dụng cái internet mà kết nối vạn vật.
Để từ đó, từ tất cả những cái hàng hóa, cái sản phẩm khác nhau.
Có thể kết nối với internet và kết nối với ngân hàng.
Để có thể thực hiện được các cái dịch vụ ngân hàng một cách thuận tiện nhất.
Và cái mà cao hơn ấy thì gần đây một số cái ngân hàng.
Đã áp dụng cái việc là ứng dụng trí tuệ thông minh vào cái giao dịch ngân hàng.
Ở đây người ta làm cho các cái giao dịch của ngân hàng nó gần gũi hơn với cái khách hàng.
Và nó gần với thực tế như là con người giao dịch với con người.
Chứ không phải là con người giao dịch với máy.
Và vì thế cho nên nó tạo ra cái sự tương tác nó tốt hơn.
Và cái hiệu quả nó cao hơn trong các cái hoạt động ngân hàng.
Vâng, vậy thì về phía các ngân hàng Việt Nam.
Chúng ta đã có sự chuẩn bị như thế nào để có thể đáp ứng và theo kịp với các ngân hàng thế giới trong cuộc chạy đua này ạ?
Đối với cái hệ thống ngân hàng Việt Nam ấy.
Thì chúng ta biết rằng cái hệ thống ngân hàng Việt Nam của chúng ta mới bắt đầu những bước đi ban đầu.
Và ở đây thì chúng ta đang chủ yếu sử dụng hai cái công đoạn.
Thứ nhất đó là áp dụng cái công nghệ số ở giai đoạn đầu.
Tức là chúng ta đang thực hiện cái việc ứng dụng các cái hình thức thanh toán.
Cũng như cái.
Giao dịch với ngân hàng thông qua các cái điện thoại thông minh hoặc internet.
Để mà có thể ứng dụng các cái công nghệ mới của ngân hàng.
Và cái điều thứ hai là chúng ta đã bắt đầu ứng dụng dữ liệu lớn.
Chúng ta phải nói đến cái ngân hàng Vietinbank, VPBank cũng như là Tiên Phong Bank.
Đây là những cái ngân hàng mà đã có những cái ứng dụng tương đối tốt.
Trong cái quá trình mà áp dụng công nghệ số ấy, thì để phòng ngừa cái rủi ro.
Thì một số cái ngân hàng của chúng ta đã áp dụng.
Sinh trắc học để mà phòng ngừa cái rủi ro.
Ví dụ như là sử dụng các cái vân tay hay là thông qua cái giọng nói.
Thì chúng ta cũng đã có các cái hoạt động này.
Tuy nhiên như chúng tôi đã nói đấy, đối với các ngân hàng Việt Nam.
Đây chỉ là những bước đi ban đầu vào cái quá trình ứng dụng cái công nghệ cao.
Trong cái cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 thôi.
Chứ chưa phải là những cái bước đi một cách mang một cách tính chất bài bản.
Có hệ thống của toàn bộ.
cái hệ thống ngân hàng Việt Nam, mà nó chỉ mới được thực hiện.
Ở một số ngân hàng có những cái thế mạnh và có những quyết tâm khác nhau.
Vâng, và tuy nhiên thì thách thức đặt ra cho các ngân hàng.
Trong cuộc chạy đua này cũng không hề nhỏ, đúng không ạ?
Đúng rồi. Đầu tiên là cái sức ì của cái ngân hàng lõi truyền thống.
Đó là chúng ta đang có một cái ngân hàng hoạt động cũng bình thường.
Và sử dụng một cái công nghệ nó không cao với một cái lực lượng lao động rất lớn.
Và bây giờ nếu mà phải thay đổi thì chúng ta phải thay đổi.
Rất nhiều thứ trong đó, kể cả về quy trình cũng như là về công nghệ và con người.
Cái điều thứ hai đó là chúng ta thấy rằng cái đầu tư.
Cái cơ sở hạ tầng cho cái công nghệ cao ấy, nó tương đối đắt.
Chi phí nó cao. Và với nhiều ngân hàng, đặc biệt là những ngân hàng nhỏ của chúng ta.
Thì đây lại là một vấn đề nó rất lớn.
Cái điều thứ ba thì đó là chúng ta nói đến cái vấn đề ứng dụng công nghệ cao.
Nó đi đôi với vấn đề bảo mật. Cái bảo mật.
Đều có thể có những cái lỗ hổng để cho những cái loại tội phạm công nghệ cao nó xen vào.
Và cuối cùng chúng ta phải nói đến cái vấn đề nhân lực.
Đó là các cái ngân hàng hiện nay thiếu những cái nhân lực có cái trình độ công nghệ cao.
Và chúng ta đang có một cái lực lượng lao động mà có cái tay nghề nó gọi là truyền thống.
Nó cao, nhưng mà cái tay nghề về mặt công nghệ mới thì lại có một cái.
Sự hiểu biết và nhận thức nó chưa đầy đủ.
Và đây chính là một trong những cái khó khăn rất lớn.
Vâng, đúng là câu chuyện về nguồn nhân lực như ông vừa chia sẻ.
Thì đang là một vấn đề nhận được sự quan tâm rất lớn.
Bởi vì có nhiều ý kiến lo ngại rằng khi mà chúng ta bước vào cái cuộc chạy đua.
Trong cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 này thì sẽ có một lượng lớn nguồn lao động.
Trong ngành ngân hàng sẽ không được sử dụng.
Quan điểm của ông về vấn đề này như thế nào ạ?
Chúng ta phải loại bỏ một số cái nhân lực mà ở những cái lĩnh vực.
Mà chúng ta không cần thiết nữa.
Một số cái nhân viên giao dịch mà trực tiếp đang có cái giao dịch.
Với các cái chủ thể trong nền kinh tế sẽ không còn có công việc làm nữa.
Bởi vì nó được giao dịch thông qua cái hệ thống internet, thông qua máy móc.
Cái điều thứ hai là một số cái công việc lặp đi lặp lại.
Ví dụ như kế toán hay kiểm toán thì cũng sẽ phải bị giảm thiểu.
Đến một cái mức tối đa.
Bởi vì hoàn toàn những công việc này có thể do máy móc.
Công nghệ thay thế con người.
Tuy nhiên đối với ngân hàng thì lại đang rất thiếu những cái lực lượng.
Nhân lực mà có cái trình độ công nghệ và có cái hiểu biết về kỹ thuật mới.
Nó tương đối nhiều.
Đó là những cái người mà quản trị các cái hoạt động của cái hệ thống máy móc.
Cũng như là những cái người làm công tác phân tích, dự báo trong các cái hoạt động.
Bởi vì cái này ấy, thì ngoài cái ngân hàng số liệu lớn ra thì phải có cái sự phân tích.
Của những cái nhân viên cụ thể, phải không ạ?
Thì chúng ta mới có được những cái tương tác nó tương đối tốt và có hiệu quả.
Thế rồi chúng ta sẽ có cái nhân viên liên quan đến cái an ninh mạng.
Cũng như là cái an toàn bảo mật thông tin.
Vâng, như vậy có nghĩa là chúng ta sẽ phải đối mặt với tình trạng là có thể vừa thừa nhưng lại vừa thiếu nguồn nhân lực, đúng không ạ?
Đúng rồi, chính xác là như vậy.
Đối với từng ngân hàng.
Phải xây dựng được một cái chiến lược chuyển dịch nguồn lực phù hợp.
Phải quan tâm đến cái việc mà bồi dưỡng, đào tạo cái công nghệ cao cho cái lực lượng lao động đang có tại cái ngân hàng mình.
Và trên cơ sở đó thì có thể chuyển hóa dần dần một số, một bộ phận.
Các cái nhân viên sang những cái công việc mới phù hợp với cái công nghệ của ngân hàng mới.
Các cái ngân hàng cần phải có cái xem xét.
Hợp tác với các cái doanh nghiệp công nghệ.
Để mà có những cái công nghệ phù hợp với cái hoạt động giao dịch của ngân hàng mình.
Trên cơ sở đó mở rộng cái hoạt động thanh toán thông qua hệ thống internet.
Và sử dụng các cái dịch vụ về cái dữ liệu lớn ở trong các cái hoạt động của ngân hàng.
Vâng, bên cạnh sự chủ động của các ngân hàng thì để có thể giải quyết những thách thức này.
Thì chúng ta nên có những chính sách như thế nào để có thể hỗ trợ các ngân hàng ứng dụng một cách hiệu quả các công nghệ mới ạ?
Trước hết là nhà nước có thể có những chính sách giảm cái thuế thu nhập đối với các cái ngân hàng.
Khi mà họ ứng dụng công nghệ cao.
Để từ đó họ có được cái nguồn lực mua sắm các cái máy móc thiết bị và các cái cơ sở hạ tầng.
Cái điều thứ hai là về phía ngân hàng nhà nước ấy.
Cũng như là về phía chính phủ phải có những quy định văn bản, quy định pháp quy.
Về các cái giao dịch thanh toán không dùng tiền mặt.
Từ đó cái việc thanh toán qua cái mạng internet, thanh toán qua các phương tiện điện tử.
Nó trở thành một hoạt động thông dụng trong nền kinh tế.
Thì nó sẽ góp phần thúc đẩy cái hoạt động sử dụng các cái công nghệ cao trong cái giao dịch với ngân hàng.
Cái tiếp theo nữa là ngân hàng nhà nước cùng với chính phủ phải có những cái văn bản quy định pháp quy.
Công nhận các cái chữ ký số.
Cũng như các cái sự phân định về quyền lợi, trách nhiệm, nghĩa vụ của các cái chủ thể.
Khi mà có các cái tranh chấp trong các cái giao dịch điện tử này.
Để từ đó làm rõ cái vai trò cũng như trách nhiệm của từng cái chủ thể tham gia vào hoạt động giao dịch.
Thông qua cái công nghệ cao.
Và từ đó góp phần mở rộng cũng như là thực hiện cái quá trình mà giao dịch một cách thông suốt.
Và nó đảm bảo cái tính minh bạch.
Đồng thời phía nhà nước cũng phải có cái tuyên truyền sâu rộng đến các cái tầng lớp dân cư.
Cái việc, cái lợi ích cũng như các cái thách thức của cái việc sử dụng cái công nghệ cao.
Trong cái hoạt động giao dịch ngân hàng.
Để từ đó người dân có cái nhận thức đầy đủ và có cái hiểu biết về cái giao dịch.
Thông qua các cái mạng internet cũng như các cái điện thoại thông minh và các cái công nghệ.
Cao khác trong nền kinh tế quốc dân.
Góp phần làm cho cái người sử dụng người ta tin tưởng hơn vào các cái dịch vụ ngân hàng.
Và họ chấp nhận sử dụng các cái dịch vụ công nghệ mới.
Điều tiếp theo là cái việc mà các cái ngân hàng phải chủ động tiếp cận.
Với các cái xu hướng mới trong cái hoạt động của Ngân hàng Thế giới.
Ở đây là cái yêu cầu về nghiên cứu, tiếp cận và học hỏi.
Cái kinh nghiệm của các cái ngân hàng phát triển trên thế giới ở các cái nước phát triển.
Và chúng ta phải tìm được cái mô hình phù hợp với cái hoạt động của ngân hàng mình.
Để từ đó đem lại cái hiệu quả cao nhất cho cái dịch vụ của ngân hàng trong tương lai.
Vâng, rõ ràng là thị trường Việt Nam thì còn rất nhiều tiềm năng để khai thác.
Đối với dịch vụ ngân hàng trên cơ sở công nghệ số.
Tuy nhiên thì cũng đặt các ngân hàng trước áp lực chuyển đổi.
ngân hàng nào chuyển đổi nhanh từ mô hình phát triển
Hình truyền thống sang mô hình công nghệ số thì ngân hàng đó sẽ có vị thế vững chắc trong tương lai.
Một lần nữa thì xin được cảm ơn những phân tích của Phó Giáo sư Tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh trong chương trình ngày hôm nay.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, chương trình Câu chuyện hội nhập đến đây cũng xin được nói lời chào tạm biệt.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.